Sinh thái. Ngoài ra, với những nét văn hóa đặc trưng như đình Bình Thủy, nhà cổ, di tích lịch sử Vườn Mận, miếu Bà Chúa Xứ Cồn Sơn, tất cả tạo nên một.